Ngày hôm nay, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Ninh đã chỉ đạo Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh, các tổ chức đảng có liên quan thực hiện quy trình xem xét thi hành kỷ luật đối với đảng viên vi phạm pháp luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi đảng đối với 3 đảng viên do vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các đảng viên bị kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng gồm Phạm Ngọc Dũng, chuyên viên Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, nguyên chuyên viên Phòng Kế hoạch Tài chính Sở Y tế; Nguyễn Quý Thịnh, chuyên viên Phòng Kế hoạch Tài chính Sở Y tế, nguyên trưởng phòng Hành chính tổng hợp, Ban Quản lý các dự án công trình y tế, Sở Y tế; và Hoàng Đình Sơn, bí thư chi bộ, trưởng phòng quản lý dự án công nghệ thông tin, Ban Quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh, nguyên.